Mới đây trên mạng xã hội lan truyền một clip quay cảnh được cho là giáo viên tiểu học đang hướng dẫn các phụ huynh có con theo học lớp 1 về chương trình dạy học mới với những thay đổi về cách đánh vần.
Lãnh đạo Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đơn vị này sẽ vào cuộc để xác minh clip nói trên.
Clip đăng tải giáo viên tiểu học đang hướng dẫn phụ huynh có con theo học lớp 1 về chương trình dạy học mới với những thay đổi về cách đánh vần, ngay lập tức gây xôn xao dư luận, thu hút hàng triệu lượt xem, hàng trăm nghìn lượt chia sẻ và bình luận.
Đa số các ý kiến đều bày tỏ sự hoang mang và lo ngại, không biết đây thực sự có phải là chương trình giáo dục mới được áp dụng hay không.
Trước sự việc nói trên, lãnh đạo vụ Giáo dục tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đơn vị này sẽ vào cuộc xác minh clip nói trên.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho hay đây không phải là chương trình giáo dục phổ thông mới. Bộ Giáo dục đang xác minh và sẽ sớm có thông tin về sự việc này.
một thông tin cũng về lĩnh vực giáo dục bộ giáo dục và đào tạo cho biết lễ khai giảng năm học hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
2018-2019 được tổ chức thống nhất trên cả nước vào sáng ngày 5 tháng 9 với chương trình ngắn gọn, hướng dẫn đến học sinh và đảm bảo trang nghiêm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng lưu ý việc tổ chức các hoạt động đầu năm phải phù hợp với lứa tuổi học sinh, điều kiện của nhà trường, gắn với thực tế của từng địa phương, đảm bảo thiết thực hiệu quả để tạo được niềm tin, động lực học tập cho học sinh.
Các hoạt động cần phải phát huy tính tích cực, chủ động, sáng tạo, tự quản của học sinh, tránh việc tổ chức hình thức gây quá tải cho học sinh.
Bộ cũng đề nghị giám đốc các sở giáo dục và đào tạo khẩn trương hoàn thành việc bổ sung trang thiết bị dạy học, đồ dùng, đồ chơi, sửa chữa, nâng cấp cơ sở vật chất trường học.
Ưu tiên các hạng mục như phòng học, thư viện, nhà vệ sinh, công trình nước sạch, đảm bảo khuôn viên cảnh quan môi trường sư phạm xanh sạch đẹp, phấn đấu bước vào năm học mới, các trường học có nhà vệ sinh và công trình nước sạch đảm bảo yêu cầu.
Đồng thời, tham mưu rà soát, sắp xếp đội ngũ giáo viên đảm bảo các quy định về định mức số lượng giáo viên một lớp đối với các cấp học, đủ số lượng, cơ cấu và chất lượng giáo viên theo môn học.
Thưa quý vị, Hưng Yên là địa phương thu.
Hút đầu tư thuộc top đầu của cả nước và cũng là nơi có tình trạng ô nhiễm môi trường ở các cụm công nghiệp, nhất là ở các làng nghề.
Ô nhiễm thuộc loại khá cao so với cả nước.
Theo thống kê thì tỉnh Hưng Yên có khoảng 60 làng nghề nằm rải rác tại các xã huyện.
Trên thực tế, các làng nghề chủ yếu có quy mô nhỏ, công nghệ sản xuất lạc hậu, cho nên việc đầu tư cho công tác bảo vệ môi trường còn hạn chế.
Quá trình thực hiện các quy định về bảo vệ môi trường còn gặp nhiều khó khăn đã khiến cho tình trạng ô nhiễm tại các làng nghề ngày càng trở nên nhức nhối.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại hai làng nghề tái chế nhựa ở huyện Văn Lâm và huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bên cạnh những ngôi nhà cao tầng hiện đại là những đống phế liệu.
Phế thải chất cao như núi nằm ngổn ngang.
Hình ảnh dễ gặp tại làng nghề tái chế nhựa thôn Minh Khai, thị trấn Như Quỳnh, huyện Văn Lâm.
Và thôn Phan Bôi, xã Dị Sử, huyện Mỹ Hào.
Có khoảng 1.300 hộ hoạt động sản xuất tái chế phế liệu nhựa từ 20 năm nay.
Mỗi ngày có khoảng 150 tấn nhựa phế liệu được đưa vào các làng nghề để tái chế.
Hoạt động sản xuất này không được qua bất cứ công đoạn xử lý nào mà được chảy trực tiếp ra hệ thống sông mỗi ngày từ gần 900 đến 8.800 mét khối và thải khoảng 60 tấn nhựa phế thải ra môi trường. Rất là biết là có ô nhiễm, rất là biết là có bẩn, thế nhưng mà bởi vì chúng tôi là người dân, chúng tôi chỉ biết làm trong.
Nước thải và chất thải rắn phát sinh từ quá trình tái chế của làng nghề. Để giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường tại các làng nghề, tỉnh Hưng Yên đã có dự án quy hoạch 26 cụm công nghiệp làng nghề, định hướng đến năm 2020.
Tuy nhiên, việc di rời các hộ sản xuất kinh doanh vào cụm làng nghề tập trung gặp nhiều khó khăn vì làng nghề vốn có từ lâu đời, vì việc sản xuất còn manh mún và hầu hết các hộ dân đều không có đủ tiền để di rời vào cụm làng nghề.
Không chỉ tại Hưng Yên, ô nhiễm làng nghề luôn là vấn đề nhức nhối và khó giải quyết nhất của các địa phương trong cả nước.
Nếu ai cũng cho qua.
Ai cũng mặc kệ.
Thì vấn đề ô nhiễm sẽ đi đến đâu?